Chuyển sang các thông tin về giao thông, chiều ngày 4 tháng 11, Công an huyện Sơn Lộc của tỉnh Đồng Nai vẫn đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe ben chở đá với xe máy làm 3 người chết, một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, xe máy chở bốn người di chuyển tới ngã ba đường cày nông trường thuộc ấp 2, xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc thì va chạm với xe ben chở đá.
Cú tông mạnh khiến xe máy và bốn người lọt vào gầm xe ben bị kéo lê hàng chục mét. Vụ tai nạn đã khiến ba thanh niên đi xe máy tử vong và một người đang được cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng. Vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.